Liên quan đến kỳ thi tuyển sinh đại học cao đẳng 2016, sau đợt một xét tuyển bổ sung.
Nhiều trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện vẫn chưa tuyển đủ chỉ tiêu.
Thậm chí có trường còn chưa tuyển được đến 50% chỉ tiêu đã đề ra.
Tuy vậy cũng đã có không ít những đơn vị nhờ xây dựng tốt chiến lược đào tạo.
Bám sát nhu cầu nhân lực của xã hội nên qua nhiều năm vẫn giữ được sự phát triển ổn định trong công tác tuyển sinh.
Xây dựng bộ phận tìm hiểu nhu cầu việc làm tại các tỉnh, chủ yếu là khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Quán triệt chủ trương đào tạo phải gắn với thực hành nhuần nhuyễn là cách mà trường Cao đẳng Thương mại Đà Nẵng.
Đã thực hiện nhiều năm nay làm cơ sở xây dựng các kế hoạch đào tạo.
Vì vậy, những năm gần đây, trường đã giành được sự tin tưởng và trở thành nơi lựa chọn của các thí sinh.
Chỉ tiêu tuyển sinh của trường luôn đạt tỷ lệ cao, đặc biệt năm 2016 này, trường đã tuyển được trên 90% chỉ tiêu.
Cho sinh viên cao đẳng ra trường là một cử nhân cao đẳng có cái kiến thức cơ bản và kỹ năng thực hiện thành thạo.
Thì hiện nay như lúc nãy tôi nói thì trường cũng đã có một cái đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý có trình độ chuyên sâu về kiến thức và kỹ năng thực hành.
Cho nên hiện nay chúng tôi đang đẩy mạnh việc nâng cao kỹ năng thực hành cho sinh viên ra trường.
Theo cái yêu cầu của các doanh nghiệp hiện nay trong lĩnh vực thương mại du lịch.
Đào tạo những gì thị trường cần chứ không phải đào tạo những gì mình có.
Điều này đã nhận được sự hưởng ứng từ các tổ chức và doanh nghiệp sử dụng lao động.
Nhờ vậy, sự liên kết với các tập đoàn, hãng lữ hành du lịch, dịch vụ nổi tiếng.
Hiệp hội doanh nghiệp trên địa bàn ngày càng khăng khít đã tạo ra nhiều việc làm cho các sinh viên ngay sau khi tốt nghiệp.
Phải có một cái sự hợp tác chặt chẽ hơn nữa giữa nhà trường với các hiệp hội doanh nghiệp cũng như doanh nghiệp.
Cụ thể về những cái chương trình cụ thể, đặc biệt là những chương trình thực hành.
Ứng dụng những cái học lý thuyết với cái học qua thực tiễn và qua đó là kể cả giáo viên.
Thì cũng phải có cái sự cập nhật cái tình hình mới của thực trạng, cái bối cảnh kinh doanh của doanh nghiệp.
Em được biết là trường có những chương trình đào tạo rất sát với thực tiễn.
Có những tổ chức những chuyến đi thực tế tại các doanh nghiệp và đặc biệt là qua những buổi tư vấn hướng nghiệp của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Khi tụi em còn học ở cấp 3 và một số thầy cô ở trường Cao đẳng Thương mại đã giới thiệu và tư vấn rất kỹ.
Về những ngành nghề trong lĩnh vực thương mại và du lịch mà chúng em quan tâm.
Nên là em tin là với sự nỗ lực của chúng em và giáo dục chất lượng của nhà trường thì.
Sau khi ra trường thì sẽ tìm được những công việc phù hợp với khả năng.
Hiện nay tỷ lệ có việc làm ổn định sau khi tốt nghiệp 6 tháng của nhà trường đạt trên 80%.